Tổng cục Thuế đã tổ chức họp báo, thông báo về việc chuyển dịch sử dụng hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử khi bán hàng hóa cung ứng dịch vụ theo Nghị định số 119 của Chính phủ.
Theo đó, Nghị định số 119 của Chính phủ quy định về hóa đơn điện tử khi bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 và quy định thời hạn 24 tháng.
Tức là từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 đến ngày 1 tháng 11 năm 2020, để các doanh nghiệp chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất và con người để áp dụng hóa đơn điện tử.
Nghị định 119 quy định cụ thể những đơn vị bắt buộc phải dùng hóa đơn điện tử, đó là các cá nhân kinh doanh thực hiện sổ sách kế toán, sử dụng thường xuyên từ 10 lao động trở lên.
Và có doanh thu từ 3 tỷ đồng trở lên trong lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản, công nghiệp, xây dựng, hoặc doanh thu từ 10 tỷ đồng trở lên đối với lĩnh vực thương mại dịch vụ.
Hóa đơn điện tử sẽ giúp các doanh nghiệp đơn giản hóa các thủ tục nộp thuế, giúp các cơ quan quản lý thuế quản lý hóa đơn thống nhất, đề phòng và chống việc sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.